Nằm trong chuỗi hoạt động tuyên truyền kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Bộ Công an đã phối hợp với Trung tâm Sản xuất Phim Truyền hình Việt Nam VFC xây dựng kịch bản.
Sản xuất phim truyền hình mang tên Đấu Trí. Vào chiều qua, VFC đã tổ chức buổi họp báo ra mắt bộ phim này.
Bộ phim Đấu Trí thuộc dòng phim chính luận, lấy cảm hứng từ những sự kiện mang tính lịch sử.
Những đại án tham nhũng tiêu cực trong đấu thầu sinh phẩm y tế, phơi bày những mưu mô thủ đoạn.
Hoạt động ngầm của nhóm tội phạm, những liên minh lợi ích giữa doanh nghiệp và quan chức.
Không chỉ hấp dẫn khán giả với các vấn đề nóng của xã hội, Đấu Trí còn khắc họa hình ảnh người chiến sĩ.
Công an nhân dân luôn tâm huyết với nghề, đấu tranh với những cám dỗ về vật chất, tham vọng quyền lực và tiền bạc.
Đây cũng là bộ phim tiếp theo trong loạt phim về chiến sĩ công an nhân dân đã ghi dấu ấn mạnh mẽ.
Với khán giả yêu thích phim truyền hình Việt Nam.
Với sự tư vấn phối hợp của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu, Đấu trí không chỉ đáp ứng được.
Về mặt chuyên môn ngành nghề mà còn mang đến những đại cảnh mãn nhãn cho khán giả.
Bộ phim sẽ phát sóng vào các ngày từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần trên kênh VTV1 Đài Truyền hình Việt Nam, bắt đầu từ ngày.